Ngày 14 tháng 11, Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã hội kiến Chủ tịch Ủy ban Tham mưu trưởng.
Kiêm tư lệnh Hải quân Ấn Độ, Đô đốc Sunil Lamba tiếp tư lệnh không quân Đại tướng Birender Singh Dhanoa.
Tiếp tư lệnh lục quân Đại tướng Bipin Rawat.
Tại các buổi hội kiến và tiếp các tướng lĩnh cấp cao giữ vai trò chủ chốt trong quân đội Ấn Độ.
Thượng tướng Lương Cường nhấn mạnh, để tăng cường quan hệ quốc phòng giữa hai nước.
Các cơ quan chức năng trong quân đội Ấn Độ cần tạo điều kiện thuận lợi để hai quân đội thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị, hiểu biết, tin cậy lẫn nhau cùng có lợi, trong đó tập trung vào các nội dung như trao đổi đoàn các cấp.
Hợp tác đào tạo huấn luyện quân nhân, giao lưu sĩ quan trẻ, hợp tác trong các lĩnh vực gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Về phần mình, các tướng lĩnh giữ vị trí chủ chốt trong quân đội Ấn Độ khẳng định.
Ấn Độ sẵn sàng tạo điều kiện và giúp đỡ quân đội nhân dân Việt Nam trong một số lĩnh vực mà Ấn Độ có kinh nghiệm.
Trước đó sáng cùng ngày, Thượng tướng Lương Cường và đoàn đại biểu cán bộ chính trị cấp cao Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã thăm Học viện Quốc phòng Ấn Độ. Phát biểu tại đây, Thượng tướng Lương Cường khẳng định.
Việt Nam hoan nghênh việc Học viện Quốc phòng Ấn Độ đã cử nhiều đoàn sĩ quan cao cấp sang tham quan.
Nghiên cứu thực tế tại Việt Nam và mong muốn hoạt động này tiếp tục được học viện đẩy mạnh.
Giám đốc học viện khẳng định mong muốn tiếp tục được đón tiếp học viên Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sang học tập, đồng thời tăng cường hơn nữa quan hệ trao đổi giữa hai học viện quốc phòng hai nước.